Chào buổi sáng quý vị khán giả.
Thưa quý vị, nhiệt độ tại Bắc Bộ ngày hôm nay tiếp tục tăng thêm 3 đến 4 độ nữa so với ngày hôm qua.
Mức nhiệt cao nhất vào khoảng 35 ba mươi sáu độ, trời nắng nóng.
Bên ngoài trời nắng nóng nhưng trong nhà vẫn còn nồm ẩm, dễ khiến đồ đạc, thức ăn bị nấm mốc.
Quý vị nên thường xuyên vệ sinh, lau dọn nhà cửa, dùng máy hút ẩm hoặc chế độ điều hòa hút ẩm.
Để nhà được khô thoáng sạch sẽ, tránh nhiễm các bệnh về đường hô hấp.
Vâng ạ, còn với Trung Bộ thì trời nóng khô do chịu tác động của gió phơn.
Có nơi sẽ nắng nóng đặc biệt gay gắt trên 39 độ C, kèm theo độ ẩm thấp dưới 45%.
Và thời gian nắng nóng sẽ từ 10 giờ cho đến 17 giờ.
Còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì cần lưu ý mưa trái mùa có thể quay trở lại vào ngày hôm nay.
Và lượng mưa có thể ít hơn những ngày vừa qua, nhưng vẫn có những điểm mưa vừa, mưa to kèm theo lốc sét và gió giật mạnh.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ở phần cuối của chương trình.